Dù Tết Canh Tý đang cận kề, nhưng không khí làm việc trên công trường đường dây 500 kV mạch 3 những ngày giáp Tết vẫn diễn ra như thường nhật.
Do yêu cầu cấp bách của dự án nên nhiều cán bộ công nhân sẽ vừa đón Tết vừa thi công trên công trường.
Những ngày giáp Tết này, trên công trường đường dây 500 kV mạch 3 như khẩn trương hơn, các công nhân người thợ đường dây vẫn miệt mài với công việc kéo dây dựng cột.
Đây là dự án trọng điểm, cấp bách, có vai trò rất quan trọng trong việc bảo đảm cung cấp điện cho đất nước nói chung và khu vực miền Nam giai đoạn từ năm hai nghìn.
Có đường dây 500 mạch 3 là đảm bảo cái việc an ninh năng lượng chung cho toàn quốc gia và đặc biệt là cấp điện cho các cái khu vực thiếu điện từ miền Bắc vào miền Nam hoặc miền Nam trở ra miền Bắc trong những trường hợp là các cái nguồn ở hai đầu đều bị thiếu.
Bản thân của chúng tôi là một người thợ đường dây.
Để đảm bảo tiến độ của các công trình trọng điểm quốc gia thì đón Tết và đón xuân tại các công trường cũng là một đó cũng gọi là một niềm vui để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Xuất phát từ đặc thù công việc ngành truyền tải, những dịp lễ Tết, đặc biệt là Tết Nguyên đán, Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia thường xuyên có hàng nghìn cán bộ công nhân viên có mặt trên khắp đất nước để bảo đảm an toàn lưới điện quốc gia.
Và cũng đã thành thông lệ, nhiều năm nay, Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia đều tổ chức đón Tết sớm cho cán bộ công nhân viên để sẵn sàng cho những ngày làm việc thông Tết, bảo đảm cho dòng điện được thông suốt, phục vụ nhân dân một cái Tết tươi vui.
Hàng năm cứ gần đến cái dịp Tết Nguyên đán là lãnh đạo các cấp trong tổng công ty đều đi đến các đội trạm rồi cũng như là đến các cái công trường thi công các cái dự án quan trọng.
Mà cán bộ công nhân viên phải làm trong Tết để thăm hỏi anh em.
Đón xuân sớm với bánh chưng, rượu cần và lửa, với những điệu nhảy, lời ca, hòa nhịp và tinh thần làm việc hăng say, chủ đầu tư, nhà thầu và giám sát đều hướng đến đích cuối cùng là tháng 6 năm 2020, hoàn thành đường dây 500 kV mạch 3, sẵn sàng cung cấp điện cho miền Nam.